Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam đối với việc Cộng hòa Séc lùi thời gian cấp visa cho những người lao động Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Chúng tôi hiểu rằng đây là vấn đề mang tính chất kỹ thuật và sẵn sàng phối hợp với phía Séc giải quyết những vướng mắc trong việc cấp thị thực dài hạn với mục đích lao động hoặc kinh doanh của người Việt Nam.
Qua đó thì tạo điều kiện để thúc đẩy hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực phù hợp với quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Bình luận về cuộc bầu cử quốc hội tại Campuchia vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.

Campuchia sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng đất nước Campuchia hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh.
Chúng tôi cũng hoàn toàn tin tưởng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia sẽ tiếp tục được củng cố và phát triển mạnh mẽ vì lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về các hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.